Trước làn sóng Covid-19 bùng phát trong thời gian dài, các chuyên gia cho rằng cảm giác cô đơn và lo lắng hoang mang trong giới trẻ Hàn Quốc do đại dịch Covid-19 là một nguyên nhân khiến tỷ lệ tự vẫn tăng cao.
Tỷ lệ này ngày càng tăng cao đến mức được ví như làn sóng Covid-19 thứ tư, khiến cho Hàn Quốc phải trông cậy vào công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để sớm phát hiện và ngăn chặn.
Đội cứu hộ sông Hàn 119 của ông Cho tại trụ sở phòng cháy và chữa cháy đã áp dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI từ cách đây vài năm để giám sát tốt hơn hoạt động của con người xung quanh các cây cầu bắc qua sông Hàn, chảy qua thủ đô của Hàn Quốc và từ lâu đã trở thành một địa điểm thường xuyên xảy ra những vụ việc đau thương.
Hệ thống đã được chứng minh là một công cụ cứu người khá hữu dụng.
Bằng cách thu thập một lượng lớn dữ liệu, AI sẽ phân tích hành vi của người đi bộ trên cầu và thông báo cho đội cứu hộ và cảnh sát gần đó trong trường hợp phát hiện những hành vi bất thường, chẳng hạn một người nán lại một chỗ quá lâu hoặc cứ đi loanh quanh mà không chịu băng qua phía bên kia cầu.
Theo giám đốc Kim, đại dịch đặc biệt gây ảnh hưởng tâm lý vì nhiều lý do, trong đó có khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm.
Vị giám đốc này mô tả tự vẫn giống như đợt Covid.
19 thứ tư ít được biết đến sau ba đợt lây nhiễm trước đó.